Thưa quý vị và các bạn, trong hàng chục năm qua có rất nhiều hộ gia đình di cư tự do và kết hôn không giá thú ở khu vực biên giới chưa được sáp nhập quốc tịch Việt Nam.
Trước vấn đề này, chính phủ hai nước Việt Nam Lào đã ký thỏa thuận để hợp tác giải quyết. Đến nay, ACR vinh dự có 119 trường hợp được Chủ tịch nước ký quyết định công nhận quốc tịch Việt Nam.
Điều này không chỉ thể hiện sự quan tâm đến đời sống đồng bào ở khu vực biên giới mà còn thể hiện chính sách nhân đạo, nhân quyền, nhân văn của Đảng và Nhà nước ta về vấn đề di cư tự do.
Trong không khí mùa xuân mới Kỷ Hợi 2019, chuyên mục Trang địa phương trên sóng truyền hình nhân dân hôm nay.
Kính mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Tết này ở A Dơi Đỡ, phóng sự do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện.
A Dơi Đớ, một bản làng thuộc xã A Dơi, huyện Hương Hóa, nằm sâu trên dãy Trường Sơn hùng vĩ.
Khi những cánh xuân đang len lỏi gõ cửa từng nhà, bản làng A Dây Đớ hôm nay như đang bừng lên ánh nắng sắc xuân.
Bà con Vân Kiều, Pa Co nơi đây.
Hết sức vui mừng, phấn khởi, bởi đối với họ, đây là mùa xuân đầu tiên chính thức được hưởng trọn vẹn Tết Xuân trên quê hương.
Khi được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ký quyết định công nhận quốc tịch Việt Nam cho 119 người dân.
Từ nhiều ngày nay, ngôi nhà của ông Hồ Văn Nia ngày nào cũng đông vui, nhộn nhịp.
Bởi người trong thôn, ngoài bản đến thăm hỏi, chúc mừng.
Trước sự kiện ông và 118 người khác của ACĐ được Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam.
Bởi gia đình ông thuộc diện di cư tự do từ Lào sang từ năm 2000.
Sau gần 20 năm chờ đợi, giờ đây khi cầm trên tay quyết định của Chủ tịch nước.
Ông và nhiều người vô cùng vui sướng, hạnh phúc được an cư lạc nghiệp trên quê hương của mình.
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam quyết định cho nhập quốc tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam quyết định cho nhập quốc tịch nước
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam quyết định cho nhập quốc tịch nước
chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam quyết định cho nhập quốc tịch nước
Nên có nhiều người quốc tịch Lào nhưng lại có quan hệ dòng tộc, họ hàng thân thích với bà con ở phía Việt Nam.
Thêm vào đó, ở khu vực biên giới nước bạn, cơ sở hạ tầng, kinh tế xã hội chậm phát triển hơn Việt Nam.
Với phong tục tập quán du canh du cư nên bà con sang A Dơi Đớ để sinh sống.
Cũng có một bộ phận người dân Việt Nam khi thực hiện hiệp định biên giới, họ sinh sống trên đất Lào.
Nay muốn quay trở về để được hưởng chính sách của nhà nước.
Dẫn đến vấn đề phát sinh di cư tự do.
Theo Cục Hộ tịch, Quốc tịch và Chứng thực Bộ Tư pháp, toàn tỉnh Quảng Trị hiện có 855 người di cư tự do và kết hôn không giá thú ở vùng biên giới Việt Lào.
Trong đó, cặp biên giới tỉnh Quảng Trị và Sa Văn Na Khệt có 25 hộ với 94 khẩu di cư tự do.
83 trường hợp kết hôn không giá thú.
Cặp tỉnh Quảng Trị và tỉnh Salavan có 42 hộ.
Với 246 khẩu di cư tự do và 45 trường hợp kết hôn không giá thú.
Riêng ở xã A Dơi có đến 281 người.
Trong số 281 người này thì riêng thôn A Dây Đớ có đến 119 người.
Trong đợt đầu được Chủ tịch nước ký quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam.
Hôm nay đã có họ trao quyết định rồi.
Thì chắc chắn là dân là rất là mừng.
Đã biết là đã có cái dãy này rồi.
Muốn làm chứng minh hay là anh làm cái hộ chiếu.
Thì mình đi đâu đó thì mình rất là yên tâm.
Có thể nói là cái sự vào cuộc rất là quyết liệt và đồng bộ của các cái sở ban ngành của Ủy ban tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt là với sự chỉ đạo rất là sát sao của đồng chí Phó Chủ tịch Ủy ban tỉnh.
Với tư cách là trưởng ban chỉ đạo thực hiện cái thỏa thuận giữa hai chính phủ ở tại tỉnh Quảng Trị.
Cho nên là cái công tác về rà soát, lập danh sách.
Hoàn thiện cái hồ sơ cũng được chuyển lên Bộ Tư pháp cũng rất là sớm.
Toàn tỉnh Quảng Trị thì chúng tôi biết là có 855 trường hợp.
Tức là một cái tỉnh mà đông nhất so với 10 tỉnh biên giới với Lào.
Thế và đây cũng là cái đợt mà đầu tiên là chúng tôi cùng với địa phương là tổ chức cái lễ trao quyết định của Chủ tịch nước.
Cho 119 cái trường hợp bà con cư dân Lào đầu tiên ở xã A Dơi.
Và trong những cái đợt tiếp theo nữa thì một mặt là phía tỉnh vẫn tiếp tục hoàn thiện hồ sơ.
Và về phía Bộ Tư pháp thì chúng tôi tiếp tục là cũng sẽ có cái tham mưu để trình cho lãnh đạo Bộ Tư pháp ký trình Chủ tịch nước trong thời gian sớm nhất để giúp cho bà con ổn định cuộc sống.
Sau 5 năm, với sự nỗ lực của các cấp ngành từ trung ương đến địa phương.
Giờ đây, việc có rất nhiều bà con thôn A Dây Đớ chính thức trở thành công dân của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam có ý nghĩa rất đặc biệt.
Điều đó thể hiện sự nhân văn và quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước.
Đối với người di cư tự do ở vùng biên giới.
Được công nhận quốc tịch, bà con được thụ hưởng các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Con em được cấp giấy khai sinh, được đến trường học hành, chăm sóc y tế đảm bảo, được vay vốn để phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Chúng tôi đánh giá là cái việc mà cơ quan Việt Nam đã làm những cái việc mà rất là có ích, là giúp những bà con di dân tự do.
Có được cuộc sống ổn định bằng cách là cấp cho họ cái quyền có quốc tịch và quốc tịch Việt Nam.
Và hôm nay là cái ngày kết quả cuối cùng của những nỗ lực của chính quyền địa phương, xã A Dơi, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị cũng như là Bộ Tư pháp, Chính phủ Việt Nam đã cho họ cái quyền cơ bản nhất của con người. Và đấy, cái điều đó chúng tôi đánh giá rất là cao. Thực tế cho thấy, vấn đề di cư tự do của cư dân biên giới nếu không giải quyết tốt sẽ tiềm ẩn nhiều vấn đề phức tạp, gây khó khăn cho công tác quản lý hộ tịch, hộ khẩu, an ninh trật tự cũng như đảm bảo nghĩa vụ và quyền lợi cho công dân. Cũng chính vì lẽ đó, trong buổi lễ công bố quyết định của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Trưởng ban chỉ đạo biên giới tỉnh Quảng Trị Hà Sĩ Đồng cho rằng, việc các cá nhân được trao quyết định cho nhập quốc tịch Việt Nam thể hiện tinh thần nhân đạo, qua đó nhằm bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của người di cư tự do.
và tạo điều kiện thuận lợi để họ ổn định cuộc sống, hòa nhập vào đời sống kinh tế, xã hội của địa phương. Khi chính thức trở thành công dân của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, bà con cần phát huy hơn nữa tinh thần trách nhiệm, cùng với nhân dân hai bên biên giới, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị, tích cực bảo vệ đường biên, cột mốc, ngăn chặn các tổ chức cá nhân.
Và có cái quyền lợi, nghĩa vụ của công dân theo cái quy định pháp luật hiện hành, và cũng mong rằng các cái cấp các ngành tiếp tục quan tâm, Mời đồng chí Hoàng Kỳ và đồng chí Hoàng Kỳ tiếp tục. tuyên truyền, hướng dẫn để cho bà con ổn định cuộc sống và hòa nhập để xây dựng bản làng yên ấm và xây dựng cái đường biên giới của chúng ta hòa bình, hữu nghị và đảm bảo quốc phòng an ninh. Đề nghị các cá nhân chúng ta có tên thì khẩn trương lên để nhận.
Cũng như bao mùa xuân đến, núi rừng biên cương thêm một mùa nảy lộc, đơm hoa.
Trong tiếng cồng chiêng ngân vang, bà con hân hoan hòa vào ngày hội.
Nhưng có lẽ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019 này sẽ là dấu mốc đáng nhớ đối với dân bản A Dơi Đớ.
Niềm vui sẽ được nhân đôi.
Bởi từ thời khắc này, nhiều cư dân không biên giới bao năm ở bản nghèo, vùng sâu vùng xa này đã chính thức trở thành công dân của đất nước Việt Nam.
Bà con rất biết ơn Đảng, Nhà nước tạo điều kiện để sinh sống, làm ăn ổn định, ra sức đoàn kết trong cộng đồng và luôn tuân thủ mọi chủ trương của Đảng.
Chính sách, pháp luật của nhà nước, đồng thời nỗ lực hết sức vươn lên trong cuộc sống, góp sức xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Quý vị và các bạn vừa xem phóng sự Tết này ở A Dơi Đỡ do Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị thực hiện, phát sóng trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.